Tờ Washington Post dẫn lời giới chức quân sự Mỹ cho biết ba phi công đã thiệt mạng trong hai vụ trực thăng Apache của lục quân nước này bị rơi tại bang Alaska khi trở về sau nhiệm vụ huấn luyện bay vào sáng ngày 28 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Quân đội Mỹ xác nhận 3 trong 4 phi công trên hai trực thăng đã tử nạn. Hiện phi công còn sống đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Giới chức trách đang điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Trong khi đó, sư đoàn dù 11 ra thông báo lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường và thực hiện công tác điều tra. Thông tin thêm về vụ việc sẽ sớm được thông báo khi có thể.
Hai trực thăng Apache trên thuộc phiên chế của Trung đoàn Không quân 25 của Sư đoàn Dù 11 tại căn cứ quân sự Fort Wainwright. Vụ tai nạn xảy ra gần vùng Healy thuộc bang Alaska, cách đô thị Fairbanks khoảng 120 km về phía tây nam.
Đây là vụ tai nạn thứ hai trong
Nay tại Alaska có liên quan tới trực thăng Apache.